Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ.
Mở đầu là thông tin về cơn bão số 13.
Vào hồi 13 h ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,5 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 280 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên vùng biển từ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 13,5 đến 18,5 độ vĩ Bắc, từ kinh tuyến 108 đến 116,5 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Bão số 13 là một cơn bão rất khó dự báo chính xác, vì vậy tất cả các địa phương phải tập trung chuẩn bị và triển khai ứng phó với mức độ cao nhất.
Đây là ý kiến chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tại cuộc họp trực tuyến với các địa phương để ứng phó với cơn bão số 13.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp trực tuyến, theo báo cáo của các địa phương, hầu hết các phương án chuẩn bị ứng phó với bão số 13 cũng đã sẵn sàng.
Tuy nhiên, theo dự báo đây là cơn bão cường độ rất mạnh, diễn biến rất phức tạp, hướng di chuyển không ổn định, có khả năng đi dọc bờ biển các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi, là khu vực đã bị tổn thương rất lớn do các đợt bão lũ liên tiếp vừa qua.
Toàn và không còn phương tiện nào trong khu vực nguy hiểm. Bộ Giao thông Vận tải đã cấm xuất bến đối với các phương tiện thủy nội địa đi vào vùng ảnh hưởng.
chưa có troops chạy về game và đội

Hoàn lưu gây mưa. Và thứ tư.
Quan trọng nhất là đổ bộ.
Thẳng vào khu vực chỉ có 1 tháng rưỡi.
Cơn bão.
Hai áp thấp gây một thiệt hại.
Vô cùng nặng nề về người.
Và của cải của chúng ta ở.
Toàn cái giải miền Trung.
Do đó là kỳ này thì dự báo cơn này.
Sẽ gây tổn thương nếu chúng ta không.
Chuẩn bị kỹ.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống.
Thiên tai cũng yêu cầu các ngành địa phương.
Phải hết sức cảnh giác, không được chủ quan lơ là.
Kiểm soát chặt chẽ việc di chuyển.
Trú tránh của các tàu thuyền.
Tổ chức sơ tán, triển khai các biện pháp chủ động.
Bảo vệ người dân, tổ chức chặt tỉa.
Cành cây, trăng trống gia cố nhà cửa.
Đảm bảo an toàn các trụ sở.
Trường học, cơ sở y tế, sản xuất kinh doanh.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tổ chức vận hành.
Hồ chứa thủy lợi thủy điện.
Theo quy trình đảm bảo.
An toàn công trình và hạ du.
Liên quan đến công tác cứu nạn cứu hộ.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Đề nghị các bộ ngành địa phương.
Cần sẵn sàng theo phương châm bốn tại chỗ.
Trong đó sự phối hợp hiệp đồng.
Giữa các đơn vị là hết sức quan trọng.
Cho nên trước hết là chúng ta phải làm.
Thật tốt công tác 4 tại chỗ.
Và có sự phối hợp hỗ trợ.
Với lực lượng chủ lực.
Đó là các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an.
Là chủ lực.
Rồi các bộ như giao thông vận tải.
Nông nghiệp phát triển nông thôn, vân vân.
Liên quan đến công tác.
Hỗ trợ các địa phương miền Trung.
Khắc phục hậu quả mưa bão.
Phó Thủ tướng đề nghị các địa phương.
Cần xây dựng phương án hỗ trợ.
Người dân sớm nhất.
Đảm bảo hiệu quả, đúng đối tượng.
Về lâu dài cần nghiên cứu.
Tiếp tục triển khai thực hiện chương trình.
Nhà ở chống bão lũ cho các tỉnh.
Thường xuyên chịu thiệt hại bởi thiên tai.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đề nghị.
Ngay sau cuộc họp sáng ngày 13 tháng 11.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó với sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Cử đoàn công tác đi kiểm tra thực tế.
Đôn đốc công tác sơ tán.
và ứng phó, đảm bảo an toàn.
Cho người dân trong cơn bão số 13.
Thông tin từ công ty cổ phần quản lý.
Và xây dựng đường bộ Con Tum.
Cho biết cơn bão số 12 đã gây ra hơn 10 điểm.
Sạt lở trên tuyến đường Trường Sơn Đông.
Tại km 193 đến km 200.
Của tuyến đường Trường Sơn Đông.
Xuất hiện nhiều vị trí sạt lở.
Nặng nhất tại km 204.
Khối lượng lớn đất đá bị sạt lở.
Nhiều tảng đá khổng lồ chắn ngang đường.
Khiến giao thông bị ách tắc hoàn toàn.
Các điểm sạt lở trên tuyến đường Trường Sơn Đông.
Hiện đã được khắc phục.
Chỉ còn một điểm sạt lở nghiêm trọng nhất.
Ở xã Ngọc Tem, huyện Con Plong.
Với những tảng đá to ước tính hàng trăm tấn.
Việc sạt lở nghiêm trọng này.
Đã làm tắc đường và chia cắt xã Ngọc Tem.
Hiện khu vực bị sạt lở.
Vẫn có mưa lớn, sương mù dày đặc.
Đất đá vẫn lăn từ đỉnh đồi xuống.
Rất nguy hiểm.
Công ty cổ phần quản lý và xây dựng đường bộ Con Tum.
Đã huy động máy móc.
Tuy nhiên phải xem xét tình hình.
Khi nào không còn tình trạng sạt lở nữa.
Mới thông tuyến và đảm bảo an toàn giao thông.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
vào dạng sáng ngày mười hai tháng mười một
Trên địa bàn phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là một tài xế xe ôm.
Sau hơn 10 giờ đồng hồ tích cực.
Vào cuộc điều tra, hung thủ sát hại.
Trong vụ án đã nhanh chóng bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào khoảng 4 giờ 30 phút.
Sáng ngày 12 tháng 11, người dân phát hiện.
Một người đàn ông nằm bất tỉnh ở cuối con hẻm 300.
Đường Im Hoa, thành phố Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trên người có nhiều vết máu.
Và nhiều vết dao đâm.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các phòng nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Đắk Lắk và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Danh tính nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Văn Đông.
Tuổi, chú tại huyện Krông Anna.
Tỉnh Đắk Lắc, hành nghề xe ôm.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột và đã tử vong.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã.
Triển khai các biện pháp điều tra.
Ngay sau khi mà tiếp nhận tin báo.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhanh chóng xuống hiện trường.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Và xác minh ban đầu.
Quá trình khám nghiệm hiện trường tử thi.
Thì xác định.
Đối tượng ra tay rất là tàn bạo.
Sau khi gây án thì đối tượng nhanh chóng rời.
Khỏi hiện trường và.
Không để lại cái dấu vết gì.
Về tài sản thì đối tượng.
Là chưa lấy được.
Tài sản gì.
Chính vì vậy mà quá trình.
Điều tra ban đầu.
Và xác định đối tượng.
thì gặp rất là nhiều khó khăn.
Xác định đây là một vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng thì ra tay rất dã man.
Tàn bạo được dư luận là rất quan tâm.
Chính vì vậy mà công an thành phố.
Chúng tôi đã nhanh chóng.
Và phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi đã triển khai 100.
Cán bộ chiến sĩ của các đội nghiệp vụ.
Và công an 21 xã phường.
Bao vây cái khu vực.
Đối tượng hiện trường đối tượng.
Sau khi đâm bỏ trốn.
Thì chúng tôi đã bao vây lại.
Và quyết tâm bắt giữ được đối tượng.
Sớm đưa đối tượng ra trừng trị trước pháp luật.
Sau 10 giờ đồng hồ tích cực điều tra.
Đến khoảng 18 h ngày 12 tháng 11.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã bắt giữ được hung thủ gây án.
Khi hắn vừa lên một chiếc xe buýt.
Ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tẩu thoát.
Đó là Lê Văn Thành, 24 tuổi.
Trú tại xã Ea Nuôi, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Tại thời điểm bị bắt giữ.
Lực lượng công an đã thu giữ con dao.
mà Thành dùng để gây án đang giấu trong người.
Bước đầu Thành đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi giết chết người xe ôm.
Dạ em ở dưới Bình Dương.
Làm công nhân.
Rồi với lại làm số.
Xong rồi ôm.
Nợ nần.
Giờ trên đó người ta.
Dí nợ em.
Em bỏ chạy về đây.
Phải chạy về đây.
Gặp chỗ xe ôm.
Xong chú hỏi đi xe không?
Em đi rồi.
Tại vì đi bộ xa.
Xong rồi cướp.
Xong rồi đâm.
Lúc em đấm.
Chú xe ôm vào.
Xong em sợ em bỏ chạy.
Thành từng có một tiền án.
Về tội giao cấu với trẻ em.
Hiện vụ án đang được.
phòng cảnh sát hành sự công an
Tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long.
Vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Lê Văn Dũng.
Và Lương Lê Tuấn Huy.
Cùng chú phường Tân An.
Quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ.
Để điều tra về hành vi.
Cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra.
Vào khoảng 6 giờ.
ngày hai mươi sáu tháng mười
Dũng và Huy.
Điều khiển xe mô tô.
Từ thành phố Cần Thơ.
Sang Vĩnh Long.
Với mục đích.
Cướp giật vé số.
Để bán lấy tiền tiêu xài.
Khi đến cầu vượt quốc lộ 58.
Đoạn thuộc phường Đông Thuận.
Thị xã Bình Minh.
Cả hai phát hiện.
Ông Bùi Hữu Ơn.
ngụ xã Đông Thạnh.
Thị xã Bình Minh.
Đang đi bộ bán vé số.
Nên đã tiếp cận.
Và yêu cầu ông Ơn.
Đưa cọc vé số cho Dũng.
Để cầm số chọn.
Lợi dụng lúc ông Ơn.
Mất cảnh giác.
Dũng đã nhanh chóng.
Lấy cọc vé số.
tẩu thoát về thành phố Cần Thơ.
Bán cho những người.
Bán vé số dạo.
Tại quận Ninh Kiều.
Được 1 triệu đồng.
Mở rộng điều tra.
Hai đối tượng còn khai nhận.
Cũng với thủ đoạn tương tự.
Đã thực hiện nhiều vụ.
Cướp giật vé số.
Trên địa bàn các quận.
Cái Răng, Ninh Kiều.
Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Và thị trấn Trà Ôn.
Tỉnh Vĩnh Long.
Được biết Dũng có hai tiền án.
Về tội cướp giật tài sản.
Trộm cắp tài sản.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng.
Cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Mai Công Đoàn.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Phú Lạc.
Huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ.
Và có sẹo chấm.
Trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại xã Hùng Việt.
Huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ.
Và có sẹo thẳng 2 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Bùi Quốc Việt.
Sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú.
Tại phường Nông Trang.
Thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ.
Da ngăm đen.
Và có sẹo chấm.
trên trước đầu lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin một trăm mười ba online cập nhật
xin kính chào tạm biệt